Vào lúc 11 giờ sáng nay theo giờ địa phương, tức 9 giờ sáng theo giờ Việt Nam, lễ đón chính thức Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã diễn ra trọng thị tại dinh Thủ tướng Nhật Bản, thủ đô Tokyo, dưới sự chủ trì của Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe.
Lễ đón chính thức bắt đầu với nghi thức quân nhà cử quốc thiểu hai nước. Thủ tướng Shinzo Abe mời Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tới khu vực lễ đài. Quân nhà cử quốc thiểu hai nước Việt Nam Nhật Bản.
Tiếp đó, Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe mời Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc duyệt đội danh dự. Đến vị trí quốc kỳ, hai nhà lãnh đạo nghiêng mình chào quốc kỳ Việt Nam Nhật Bản.
Hai thủ tướng tiếp tục duyệt đội danh dự và quay trở lại lễ đài. Ngay sau đó, hai thủ tướng bắt tay, giới thiệu thành phần chính thức của đoàn và tiến về phòng hội đàm.